Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có một số công trình giao thông trọng điểm với vai trò rất quan trọng trong việc kết nối để phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tuy nhiên, do nhiều nguyên nhân khác nhau thì đến thời điểm này các công trình vẫn chưa hoàn thành tiến độ theo đúng kế hoạch đã đề ra.
Gây khó khăn trong việc đi lại cũng như phát triển kinh tế tại các vùng có tính đặc thù.
Tuyến đường nối khu công nghiệp Đông Nam tỉnh Quảng Trị đến cảng Cửa Việt có chiều dài hơn 23,5 km, đi qua hai huyện Triệu Phong và Hải Lăng.
Mặc dù một số nhà thầu đã cố gắng đẩy nhanh tiến độ, tranh thủ thời tiết thuận lợi để thi công.
Tuy nhiên, do nhiều nguyên nhân khác nhau nên đến nay các nhà thầu chỉ mới thi công được khoảng 20% khối lượng công việc.
Đơn vị thi công cũng có một số cái khó khăn, đó là cái công tác giải phóng mặt bằng.
Thủ tục hành chính để đền bù giải phóng mặt bằng là quá dài so với cái tiến độ yêu cầu của dự án.
Đơn vị chúng tôi đã chủ động liên hệ với chính quyền địa phương và người dân.
Nhưng một số bộ phận.
Cá nhân vẫn chưa được ủng hộ cao lắm.
Ngoài ra thì cái dự án ở theo yêu cầu thiết kế kỹ thuật mà được các cấp thẩm quyền của phê duyệt.
Nó chưa phù hợp lắm với điều kiện thực tế trên công trường.
Tuyến đường nối khu công nghiệp Đông Nam tỉnh Quảng Trị đến cảng Cửa Việt có tổng mức đầu tư 630 tỷ đồng.
Vướng mắc chính hiện nay là vấn đề giải phóng mặt bằng gần 150 ha rừng.
Ngoài ra tỉnh Quảng Trị còn có tuyến đường tránh thành phố Đông Hà có chiều dài hơn 22 km.
Nhưng đến thời điểm này mới chỉ thi công được 9 km do thiếu vốn.
Được biết, Đông Hà là thành phố duy nhất của miền Trung chưa có đường tránh.
Cái bài toán cần phải đẩy nhanh là sau khi Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý chấp thuận.
Các cái việc thu hồi cái rừng phòng hộ này.
Thì Ủy ban nhân tỉnh phải khẩn trương chỉ đạo các cái sở, nhất là Sở Nông nghiệp, Sở Tài nguyên Môi trường.
Khẩn trương chuyển đổi trồng bù sửa lại cái diện tích rừng mà đã được thu hồi.
Và đền bù một cách thỏa đáng.
Giải phóng toàn bộ toàn tuyến.
Thứ hai nữa là phải có cái giải pháp thi công theo cái hướng cuốn chiếu.
Chỗ nào thuận lợi thì phải cho thi công trước.
Kết hợp với đó là cho làm một số tuyến đường công vụ để nó phù hợp.
Để đi vào những cái chỗ mà đã có giải phóng mặt bằng tốt.
Thì đảm bảo để thi công thì chắc chắn là nó sẽ được về đích.
Để hoàn thành tuyến đường nối khu công nghiệp Đông Nam tỉnh Quảng Trị đến cảng Cửa Việt.
Cũng như đường tránh thành phố Đông Hà.
Rất cần tỉnh Quảng Trị nhanh chóng có những giải pháp đồng bộ. Bên cạnh đó.
Sự hỗ trợ từ các bộ ngành trung ương về nguồn vốn.
Bởi đây là những tuyến đường trọng điểm trong việc kết nối phát triển kinh tế xã hội.
Thu hút đầu tư và giảm tải giao thông.
Cũng như đảm bảo an toàn giao thông cho tỉnh Quảng Trị trong thời gian tới.